Tại tỉnh Cao Bằng, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã chủ trì buổi lễ công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác nhân sự.
Đồng chí Lại Xuân Môn thôi giữ chức Bí thư Đảng đoàn Hội Nông dân Việt Nam để tham gia Ban Chấp hành.
Ban Thường vụ và giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Cao Bằng nhiệm kỳ 2000.
Theo đó, ông Lại Xuân Môn, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Chủ tịch Trung ương Hội Nông dân Việt Nam được phân công điều động giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Cao Bằng.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Bộ Chính trị cũng quyết định điều động phân công ông Nguyễn Hoàng Anh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thôi giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Cao Bằng về giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban Quản lý vốn nhà nước trong các doanh nghiệp.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao kết quả lãnh đạo chỉ đạo của hai đồng chí.
Lại Xuân Môn và Nguyễn Hoàng Anh về các mặt công tác.
Góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng tại Cao Bằng.
Và đề nghị hai đồng chí trên cương vị mới tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Phát huy năng lực, trí tuệ trên các phương diện để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.